Chào mừng quý vị đã quay trở lại với tin tức COVID-19 mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Với những thông tin được cập nhật liên tục, chúng tôi tự tin gửi tới quý vị những video mới nhất liên quan đến diễn biến dịch bệnh COVID-19 trên cả nước.

Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 736.972 ca mắc COVID-19, đứng thứ 46 trên 222 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 155 trên 222 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Bình quân cứ 1 triệu người có 7.489 ca nhiễm.
Về đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 732.492 ca.
trong đó có năm trăm linh sáu trăm tám mươi ca
Bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Có 16 trên 62 tỉnh thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước.
Bao gồm Bắc Cạn, Tuyên Quang, Lai Châu, Hòa Bình, Yên Bái, Hà Giang, Thái Nguyên, Điện Biên.
Vĩnh Phúc, Hải Phòng, Phú Thọ, Ninh Bình, Nam Định, Bắc Giang, Thái Bình, Lạng Sơn.
Có 5 tỉnh thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong mười 14 ngày qua.
Bao gồm Quảng Ninh, Lào Cai, Hà Tĩnh, Con Tum, Hải Dương.
Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này bao gồm.
Thành phố Hồ Chí Minh 362.493 ca, Bình Dương 193.235 ca, Đồng Nai 43.925 ca, Long An 31.425 ca và Tiền Giang 13.643 ca.
Về tình hình điều trị bệnh nhân covid mười chín, một số bệnh nhân khỏi bệnh.
Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày 24 tháng 9 là 12.371 ca.
Nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 505.859 ca.
Theo thống kê sơ bộ, số bệnh nhân nặng đang điều trị là 4.873 ca.
Trong đó thở oxy qua mặt nạ 2.946 ca, thở oxy dòng cao HFNC 1.016 ca.
Thở máy không xâm lấn 125 ca, thở máy xâm lấn 755 ca, ECMO 31 ca.
Về số bệnh nhân tử vong, trung bình số ca tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 226 ca.
Về tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 18.220 ca.
Chiếm tỷ lệ 2,5% so với tổng số ca mắc và cao hơn 0,4 điểm phần trăm so với tỷ lệ tử vong do COVID-19 trên thế giới là 2,1.
Về tình hình xét nghiệm, trong 24 giờ qua đã thực hiện được 176.138 xét nghiệm cho 422.688 lượt người.
Số lượng xét nghiệm từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay đã thực hiện được 17.615.727 mẫu.
cho năm mươi sáu trăm mười năm bảy trăm hai mươi bảy mẫu cho năm mươi bảy trăm hai mươi bảy sáu mươi bảy lượt người
Theo thông tin từ Sở Y tế tp hcm, trong ngày 24 tháng 9.
Thành phố tiếp tục ghi nhận số ca mắc mới nhập bệnh viện thuộc tầng 2, tầng 3 ở mức khá cao, 3.591 người.
Tổng số ca bệnh đang điều trị tại bệnh viện tầng 23 đến nay là 40.504 người.
Trong bệnh viện tầng 3, số bệnh nhân nặng đang điều trị là ba.

số bệnh nhân nặng cần hỗ trợ là ba năm mươi tám người

Chiếm tỷ lệ 16,5 so với tổng ca đang nằm viện và 7 so với tổng số f.
Số ca đang thở máy xâm lấn là 868 người.
Chiếm tỷ lệ 2,1 so với tổng ca đang nằm viện, là 9 so với tổng số f.
Bên cạnh đó, toàn thành phố có 3 799 trẻ em dưới mười sáu tuổi đang điều trị covid mười chín.
Số phụ nữ mang thai là 301 người.
Tổng số ca tử vong tại thành phố tính từ ngày một.
Đến 23 tháng 9 là 14.124 người.
Số người được công bố khỏi covid mười chín đến nay là 183.471 người.
Tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Văn Vĩnh Châu, Phó Giám đốc Sở Y tế tp hcm cho biết.
Số ca tử vong tại thành phố có chiều hướng giảm so với giai đoạn trước đây.
Tuy nhiên con số này vẫn còn khá cao.
Tín hiệu tốt hơn là các bệnh nặng mới cần nhập viện gần đây đã giảm rất nhiều.
trong buổi họp báo thông tin về tình hình dịch covid mười chín tại thành phố chiều mười tám tháng chín
Tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Văn Vĩnh Châu nhận định qua biểu đồ cho thấy.
Số ca tử vong đang có xu hướng giảm.
Tuy nhiên, số ca tử vong phản ánh một quá trình điều trị kéo dài từ lúc nhập viện.
Diễn tiến nặng và hồi sức.
Hiện theo thống kê, số lượng bệnh nhân phải thở máy còn khá cao.
Ngành y tế đang cố gắng cứu chữa cho những trường hợp bệnh nhân nặng.
Hy vọng thời gian tới, số ca bệnh nặng giảm và giảm đáng kể, ông Châu nói.
Tiến sĩ Châu cho biết, chiến lược điều trị thời gian tới của thành phố.
Là tập trung vào quản lý f tại cộng đồng và tăng cường hệ thống điều trị các tầng.
Mục tiêu là đảm bảo f đang điều trị tại nhà được chăm sóc tốt, mau chóng hồi phục.
Trường hợp chuyển nặng được mau chóng nhập viện, đảm bảo điều trị hạn chế tử vong.
Bộ Y tế cho biết Molnupiravir là thuốc kháng virus chưa được cấp giấy đăng ký lưu hành.
Tại Việt Nam cũng như thế giới.
Cục Khoa học Công nghệ và Đào tạo Bộ Y tế vừa ban hành công văn gửi Sở Y tế tp hcm.
Trong đó, Phó Cục trưởng Nguyễn Ngô Quang cho biết, Bộ Y tế đã nhận được thông tin về việc kinh doanh.
Quảng cáo, ra bán rộng rãi thuốc Monopiravir tại gói thuốc C trong các gói thuốc dành cho F0.
Điều trị có kiểm soát tại nhà và cộng đồng ở tp hcm với giá cao cho người dân.
Cục Khoa học, Công nghệ và Đào tạo đề nghị Sở Y tế tp hcm khẩn trương kiểm tra thông tin.
Về việc mua bán thuốc, hoạt động quản lý thuốc nghiên cứu tại các cơ sở y tế trực thuộc sở.
Đồng thời bảo đảm tuân thủ đề cương nghiên cứu và những hướng dẫn quy định hiện hành liên quan.
Việc này nhằm mục tiêu sử dụng thuốc an toàn, hiệu quả, bảo đảm quyền lợi của người bệnh.
Tránh việc các đối tượng xấu lợi dụng tình hình dịch bệnh để trục lợi.
Gây ảnh hưởng tiêu cực đến y tế xã hội, cũng như bảo đảm các quy định về việc quản lý thuốc nghiên cứu.
Văn bản của Bộ Y tế cũng cho biết thuốc này chưa được cấp giấy đăng ký lưu hành tại Việt Nam cũng như thế giới.
Monupiravir hiện được sử dụng miễn phí và có kiểm soát chặt chẽ trong chương trình đánh giá sử dụng thuốc kháng virus.
Có kiểm soát tại cộng đồng cho người mắc covid mười chín triệu chứng nhẹ ở tp hcm.
Tại quyết định số 4068 QĐ-BIT, Bộ Y tế giao Sở Y tế tp hcm.
Chủ trì chịu trách nhiệm chỉ đạo quản lý, tổ chức nghiên cứu theo đúng đề cương được phê duyệt.
Quản lý chặt chẽ thuốc nghiên cứu theo đúng đề cương và các quy định hiện hành liên quan.
Sở Giao thông Vận tải tp hcm vừa gửi văn bản tới sở ngành và đơn vị về việc góp ý dự thảo phương án tổ chức giao thông từ ngày 1 tháng 10.
Trong đó phương án đi lại của người dân ở các khu vực thành phố và người có nhu cầu đến tp hcm.
Theo Sở Giao thông Vận tải tp hcm, việc xây dựng phương án nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho xe chở hàng hóa.
và vận chuyển một số đối tượng cần thiết có nhu cầu lưu thông thường xuyên.
giữa tp hcm và các tỉnh để áp dụng từ ngày một tháng mười.
Về nguyên tắc tổ chức giao thông sau mùng 1 tháng 10, người ngồi trên xe phải đảm bảo các điều kiện được phép lưu thông của ngành y tế.
Tuân thủ quy định 5K, khai báo trên địa chỉ sứckhoẻ.dâncưquốcgia.gov.vn hoặc ứng dụng VNIT.
Và đảm bảo các điều kiện phòng chống dịch theo quy định.
Đối với vận tải bằng xe ô tô, doanh nghiệp phải đảm bảo các điều kiện theo bộ tiêu chí đánh giá hoạt động giao thông vận tải an toàn.
Trong công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Theo dự thảo, việc tổ chức giao thông sau ngày 1 tháng 10 được chia thành ba khu vực: phong tỏa, nguy cơ và bình thường mới.
Mỗi khu vực có một quy định cụ thể.
Đối với khu phong tỏa, chỉ cho phép các loại xe sau được hoạt động: xe công vụ, xe chống dịch, xe chở hàng hóa, lương thực.
Thực phẩm, gas, dược phẩm, thiết bị y tế, thiết bị hỗ trợ ngành y tế, điện, nước, xe xử lý sự cố hệ thống hạ tầng đô thị.
Xe tăng lễ, xe vận chuyển có.
Giấy phép, nhân viên y tế, người phục vụ phòng chống dịch, người kết thúc thời gian cách ly, người bệnh covid mười chín, người xuất viện về nơi cư trú.
Trường hợp khu vực phong tỏa có những tuyến đường liên quận lưu thông cắt ngang, bắt buộc có lộ trình cho tất cả các loại xe quá cảnh đi ngang qua.
Và không được dừng đỗ xe trên đoạn đường qua khu phong tỏa.
Đối với khu vực nguy cơ, ngoài các xe được phép hoạt động tại khu vực phong tỏa, bổ sung thêm shipper, xe chở hàng hóa.
Dịch vụ liên quan trực tiếp đến hoạt động ngân hàng và bổ trợ doanh nghiệp như công chứng, luật sư, đăng kiểm, đăng ký giao dịch bảo đảm.
Chứng khoán, bưu chính viễn thông, dịch vụ hỗ trợ vận chuyển, phục vụ sản xuất, xuất nhập khẩu hàng hóa, khám chữa bệnh.
Về hoạt động hàng hóa, đối với khu vực nguy cơ, bình thường mới, xe tải nhẹ chở hàng hóa được phép hoạt động 24 trên 24 giờ cho đến khi có thông báo mới.
Xe tải nặng hoạt động theo quyết định số 23/2018 QĐ-UBND năm 2018.
Việc vận chuyển hàng hóa từ các điểm tập kết, trung chuyển hàng hóa và các điểm phân phối phải tuân thủ theo phương án điều phối của Sở Công Thương thành phố.
Ba quản lý khu chế xuất và khu công nghiệp theo thẩm quyền quản lý.
Về hoạt động vận tải khách, xe buýt, xe taxi, xe hợp đồng đến 9 chỗ, xe công nghệ, xe hợp đồng và xe du lịch phục vụ hoạt động du lịch.
Được phép hoạt động với số lượng, tần suất hoạt động phù hợp với thực tế theo công bố của Sở Giao thông Vận tải và được kiểm soát thông qua mã QR.
Xe vận chuyển công nhân, chuyên gia phải được Sở Giao thông Vận tải cấp giấy nhận diện có mã QR thông qua các đơn vị đầu mối.
Cho phép trạm thu phí đường bộ hoạt động trở lại đối với khu vực bình thường mới.
Đối với đi lại giữa tp hcm và các tỉnh, tổ chức cho một số đối tượng có nhu cầu đi lại thường xuyên giữa thành phố và các tỉnh.
Như tạo điều kiện cho xe chở hàng hóa có mã qr đi đến thành phố và đi qua thành phố có mã qr.
Xe đưa rước công nhân, chuyên gia được hoạt động với điều kiện.
Người trên xe đã tiêm vaccine phòng covid mười.
mười chín mũi một đủ mười bốn ngày.
Sau khi tiêm hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín, có xác nhận của cơ quan y tế, có kết quả xét nghiệm covid mười chín âm tính còn hiệu lực theo quy định.
Người dân từ các tỉnh vào tp hcm để khám chữa bệnh, ngoại trừ trường hợp cấp cứu.
Phải có giấy chứng nhận kết quả xét nghiệm âm tính với covid mười chín còn hiệu lực 72 giờ.
Đồng thời phải đảm bảo một trong các điều kiện: có giấy chuyển viện hoặc giấy hẹn tái khám.
Xác nhận của chính quyền địa phương, cấp phường, cấp xã về cho phép di chuyển đến thành phố để khám chữa bệnh.
Giấy xác nhận có thể hiện đầy đủ thông tin về người đi khám bệnh, người chạy xe và phương tiện.
Về hoạt động đi đến sân bay Tân Sơn Nhất, thực hiện theo hướng dẫn của Bộ Giao thông Vận tải đã công bố trước đó.